Trong 3 đêm 17, 18 và 19 tháng 11 vừa qua, tại đoạn đường Võ Văn Kiệt, xã Bình Phước, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Xuất hiện một nhóm thanh niên hung hăng, táo tợn chặn xe, hăm dọa các tài xế để đòi tiền.
Vụ việc này cụ thể như thế nào và các cơ quan chức năng đã bằng biện pháp gì để nhanh chóng bắt giữ được nhóm đối tượng?
Phóng viên của chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị và các bạn trong một ít phút nữa.
Còn ngay bây giờ là thông tin mới nhất liên quan đến vụ cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng liên quan đến các vi phạm trong công tác bồi thường, hỗ trợ đất nông nghiệp khu vực mặt bằng công trường nhà máy thủy điện Sơn La.
Ngày hôm qua, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Sơn La đã thi hành lệnh bắt tạm giam.
Đồng thời tiến hành khám xét nhà đối tượng bị can Đèo Văn Ban, sinh năm 1956, trú tại xã Mường Trùm, huyện Mường La. Qua công tác.
Nắm tình hình, lực lượng chức năng công an tỉnh Sơn La phát hiện từ năm 2015 đến nay, trong quá trình thực hiện công tác bồi thường, hỗ trợ đất nông nghiệp khu vực mặt bằng công trường nhà máy thủy điện Sơn La.
Các đối tượng đã có nhiều sai phạm ở các khâu đo đạc, lập bản đồ địa chính, thẩm định, thu hồi và bồi thường hỗ trợ không đúng quy định, gây thiệt hại cho nhà nước.
Riêng đối tượng Đèo Văn Ban đã kê khai khống diện tích, loại đất của hộ gia đình mình để được đền bù sai, chiếm đoạt tiền của nhà nước.
Kính thưa quý vị và các đồng chí, ngay cả diện tích đất đã ngập nước như thế này cũng được các đối tượng kê vào hồ sơ với diện tích tăng lên gấp nhiều lần.
Và tất cả các khâu từ đo đạc, lập bản đồ, thẩm định thu hồi, bồi thường và hỗ trợ đều được hợp thức hóa.
Đây chính là một trong những cách mà các đối tượng sử dụng để rút ruột tiền ngân sách của nhà nước.
Theo cái trường hợp mà cứ kê khai nó không đúng thực tế như thế thì mong nhà nước xử lý nghiêm để tránh cái trường hợp mà.
Để công khai nó không đúng thì nó lại thất thoát tiền của nhà nước và nó sẽ không công bằng cho dân ở đây.
Như vậy là tính đến thời điểm này, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Sơn La đã chủ trì phối hợp với Viện Kiểm sát và các cơ quan chức năng, đơn vị liên quan.
Khởi tố bắt tạm giam 15 bị can, khởi tố cấm đi khỏi nơi cư trú 2 bị can, đảm bảo đúng pháp luật.
Vụ án đang được ban giám đốc công an tỉnh Sơn La tập trung chỉ đạo.
Cơ quan an ninh điều tra thụ lý giải quyết đúng quy định của pháp luật.
Đánh giá đây là cái vụ án phức tạp, hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Cần phải được tập trung khẩn trương thụ lý điều tra để xử lý giải quyết theo quy định pháp luật.
Ở đây nó liên quan đến cái việc cái giải quyết khó khăn vướng mắc cho chính người dân.
Cho chính người dân là những người dân tái định cư thủy điện Sơn La. Vâng.
Những thông tin liên quan đến vụ việc này chúng.
Sẽ còn cập nhật và chuyển tới quý vị và các bạn trong các bản tin tiếp theo.
Thưa quý vị, nếu như trước đây tội phạm trộm cắp tài sản được xem là loại tội phạm cơ hội.
Vì sơ hở của bị hại nên ra tay.
Thì có lẽ nhận định này giờ đây không còn đúng nữa khi các đối tượng đã có sự chuẩn bị kỹ lưỡng.
Vụ việc tại Hải Dương ngay sau đây là một ví dụ.
Sử dụng khẩu trang, đeo găng tay, đi tất, đội mũ nhằm không để lộ tung tích.
Đối tượng Phạm Đăng Hồng đã liên tục đột nhập vào các ngôi biệt thự để trộm cắp tài sản có giá trị.
Và đối tượng vừa bị bắt khi đang giao bán chiếc điện thoại đắt tiền vừa trộm cắp được.
Cụ thể, sau khi trộm cắp được tài sản, đối tượng không đem tiêu thụ tại tỉnh Hải Dương.
Mà mang sang địa bàn các tỉnh lân cận. Để tránh sự phát hiện, đối tượng đã đem bán bộ đồ trộm cắp được.
Ở những địa điểm khác nhau.
Với thủ đoạn trên, từ tháng 9 năm 2016 đến nay, đối tượng Hồng đã thực hiện chót lọt 5 vụ trộm cắp tài sản.
Tại các khu đô thị Đông Nam Cường, Hà Hải thuộc phường Hải Tân, thành phố Hải Dương.
Với tổng giá trị tài sản lên đến 3 tỷ đồng.
Còn tại Bắc Kạn, xông thẳng vào nhà dân để cướp tài sản, đối tượng Nguyễn Văn Hùng.
Trú tại xã Thanh Mai, huyện Chợ Mới vừa bị công an huyện Chợ Mới ra quyết định tạm giữ hình sự để tiếp tục điều tra.
Theo thông tin ban đầu, vào trưa ngày 20 tháng 11, bà Hà Thị Toán, trú tại xã Thanh Mai.
Đang ở trong nhà thì bị đối tượng Hùng lao vào nhà dùng cho bếp ấn vào mồm và xoa vào mặt.
Sau đó giật đôi khuyên tai bằng vàng mà bà đang đeo rồi tẩu thoát.
Khoảng 15 giờ cùng ngày, Lo bị phát hiện và biết không thể lẩn trốn.
Nên Hùng đã đến công an huyện Chợ Mới để đầu thú và giao nộp tài sản.
Vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới tiếp tục điều tra.
Quay trở lại với những thông tin từ Quảng Ngãi về nhóm đối tượng ngang nhiên.
Chặn hàng loạt xe ô tô cưỡng đoạt tiền, gây lo lắng cho người dân.
Ngay sau khi nhận được thông tin, lãnh đạo công an huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã chỉ đạo lực lượng chức năng khẩn trương vào cuộc, nhanh chóng bắt giữ các đối tượng gây án.
Lập lại an ninh trật tự trên địa bàn.
Và một điều đáng nói là tất cả các đối tượng trong nhóm này đều chỉ ở độ tuổi vị thành niên.
Do ham chơi, thiếu tiền tiêu xài nên rủ nhau đi gây án.
Chỉ trong 3 đêm 17, 18 và 19 tháng 11 vừa qua.
Tại đoạn đường Võ Văn Kiệt thuộc thôn Phước Thọ 1, xã Bình Phước, huyện Bình Sơn.
Một nhóm thanh niên đã ngang nhiên chặn xe, hăm dọa các tài xế đòi đưa tiền thì mới cho xe đi. Cái số đối tượng này nó chỉ nằm từ độ tuổi từ 14 đến 18 tuổi và thực hiện hành vi là nó đúng là rất là manh động. Số đối tượng này thực hiện trong 3 đêm liên tiếp.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lãnh đạo công an huyện Bình Sơn đã khẩn trương chỉ đạo tổ chức điều tra, truy bắt đối tượng.
Lực lượng công an huyện đã triển khai đồng bộ tất cả các biện pháp, huy động cả lực lượng công an xã.
Và theo nhận đoán là số đối tượng này nó sẽ tập trung ở địa bàn xã Bình Long và địa bàn xã Bình Hiệp.
Nên công an huyện đã phối hợp với lực lượng công an hai xã này.
Và qua lực lượng công an huyện đã lên danh sách được cái số đối tượng mà nghi vấn có hành vi.
Quá trình trinh sát, công an huyện Bình Sơn đã bắt các đối tượng gồm Nguyễn Thanh Tiến 18 tuổi, Ngô Vũ Pháp 16 tuổi, đều ở xã Bình Hiệp, huyện Bình Sơn.
Lê Đức Viễn 16 tuổi, Nguyễn Thế Thịnh 17 tuổi, đều ở xã Bình Thanh Tây, huyện Bình Sơn về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận liên tiếp nhiều đêm, Tiến đã rủ đồng bọn ra đường Võ Văn Kiệt chặn gần 10 ô tô để cưỡng đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Sơn đề nghị những ai là nạn nhân của các vụ cưỡng đoạt tài sản trên đến công an huyện Bình Sơn để phối hợp giải quyết.
Sau các quán bar, karaoke thì khách sạn, nhà nghỉ là một trong những địa điểm thời gian gần đây được các đối tượng yêu thích lựa chọn để tụ tập sử dụng ma túy.
Và vào lúc 4 giờ 30 phút sáng nay, Công an tỉnh Nghệ An đã tiến hành kiểm tra hành chính tại một khách sạn thuộc phường Quán Bầu, thành phố Vinh, phát hiện 11 đối tượng đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, có hai đối tượng đang chuẩn bị vào phòng 601 mang theo một gói chứa lá, cành, hạt cây màu xanh nghi là cần sa.
Quá trình kiểm tra tại phòng 601 có thêm 9 đối tượng.
Tại hiện trường, tổ công tác thu giữ hai chiếc loa nghe nhạc, một chiếc đèn chiếu sáng nhiều màu, một gói bên trong có 3 viên nén màu xanh nghi là ma túy tổng hợp và dụng cụ để sử dụng ma túy.
Tổ công tác đã tiến hành thu giữ các tăng vật và mời tất cả các đối tượng trên về cơ quan công an để làm rõ sự việc.
Qua lấy lời khai ban đầu, toàn bộ các đối tượng có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Nghệ An và lý do tụ tập chơi ma túy là để chia tay một người bạn.
Lực lượng chức năng đã lấy mẫu xét nghiệm nước tiểu các đối tượng liên quan để có căn cứ xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Trong khi đó tại Kiên Giang, sau khi sử dụng ma túy, Trần Văn Long, trú tại phường Vĩnh Hiệp, thành phố Rạch Giá, đã đánh con riêng của vợ dẫn đến bị thương nặng.
Với hành vi này, Long đã bị truy tố về tội cố ý gây thương tích.
Theo điều tra, vào chiều tối ngày 22 tháng 9, sau khi sử dụng ma túy đá do bị ảo giác nên Long thấy vợ đang cho con gái riêng tên Trần Thanh Phương 5 tuổi uống sữa.
Long liền lao đến dùng tay đánh vào mặt cháu bé.
Vợ Long dù đã căn ngăn nhưng không được, Long tiếp tục dùng roi bằng kim loại đánh khắp người bé gái cho đến khi được một người hàng xóm qua ngăn cản mới dừng lại.
Cháu Phương bị đa chấn thương phải nhập viện cấp cứu.
Theo kết quả giám định pháp y, cháu bị thương tật 31.
Thông tin mới nhất về vụ 4 trẻ tử vong tại Bệnh viện Sản Nhi Bắc Ninh.
Vào tối ngày hôm qua, đoàn công tác của Bộ Y tế do Phó Giáo sư Tiến sĩ Lương Ngọc Khuê, Cục trưởng Cục Khám chữa bệnh dẫn đầu đã về làm việc với Bệnh viện Sản Nhi Bắc Ninh để làm rõ vụ việc.
Theo báo cáo của Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Bắc Ninh, ngay sau khi sự việc xảy ra, bệnh viện đã niêm phong vỏ thuốc kháng sinh, bơm xi lanh, các dụng cụ liên quan trong quá trình điều trị cho bốn cháu.
Đồng thời, bệnh viện kiểm tra đồng loạt khí y tế như.
Bệnh viện tiến hành kiểm kê và cho thay thế tất cả thuốc bơm xi lanh liên quan đến bốn cháu đã dùng.
Đoàn công tác của Bộ Y tế chỉ đạo bệnh viện tập trung phối hợp với các cơ quan chức năng nhanh chóng điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc, ổn định tổ chức, tiếp tục công tác khám chữa bệnh cho bệnh nhân, tránh để bệnh nhân hoang mang.
Đồng thời động viên tinh thần cán bộ bệnh viện tiếp tục điều trị tốt cho bệnh nhân.
Hiện bệnh viện đã thành lập hội đồng chuyên môn kiểm thảo tử vong và ra quyết định.
Đình chỉ kiếp trực liên quan đến 4 trẻ tử vong để viết bản tường trình, phối hợp với các cơ quan chức năng trong công tác điều tra.
Tuy nhiên mới đây trên mạng xã hội lại đang lan truyền một clip ghi lại hình ảnh một tài xế xe container vừa nghe điện thoại vừa lái xe bằng chân khiến người dân vô cùng bức xúc.
Hình ảnh này được xuất hiện trên mạng vào ngày
Tháng 11, xe đầu kéo container biển số 50 LD 95560 được cho là đang lưu thông trên cầu Phú Mỹ, tp Hcm.
Trên xe lúc này tài xế vừa hồn nhiên nghe điện thoại vừa lái xe bằng chân.
Đoạn clip dài khoảng 1 phút và khiến cộng đồng mạng rất bức xúc khi cho rằng tài xế đang xem thường pháp luật, bất chấp an toàn tính mạng của chính mình và người khác.
Đặc biệt là khi khu vực lân cận cầu Phú Mỹ trước đến nay đã có nhiều vụ tai nạn liên quan đến xe đầu kéo container gây chết người.
Đại diện Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, đơn vị đã nắm thông tin và đang tiến hành xác minh, củng cố chứng cứ và xử lý vi phạm về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ. Và thông tin này cũng đã kết thúc bản tin 113 online ngày 21 tháng 11. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Mời quý vị và các bạn tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh cùng với chị Thu Thủy và anh Thế Cương. Vâng, xin được cảm ơn biên tập viên Linh Chi với những thông tin mà chị vừa gửi tới quý vị khán giả. Vâng, chương trình An ninh toàn
Trưa nay xin được tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm do Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an cung cấp sau một ít phút nữa. Phận là phụ nữ mua đồ là đam mê, quạt nồi bếp ga bình tách ly muốn mua hoài hoài. Mua ngay chị ơi, giá không cần lo, rẻ hơn nhiều luôn, xem giá đi. Chảo ly nồi cơm, máy xay bình đun, nhiều lại rẻ, đến ngay điện. Mua gia dụng đồ bếp đến ngay Điện Máy Xanh, siêu nhiều, siêu rẻ, ưu đãi lớn tại.